Việc dừng thực hiện dự án điện hạt nhân Ninh Thuận đã được Văn phòng Chính phủ chính thức thông báo tại buổi họp báo chuyên đề chiều nay do Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Mai Tiến Dũng chủ trì.
Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Mai Tiến Dũng cho biết, chiều nay Quốc hội đã biểu quyết thông qua việc dừng thực hiện dự án điện hạt nhân Ninh Thuận.
Lý do dừng thực hiện dự án không phải là do công nghệ mà do điều kiện kinh tế của nước ta hiện nay.
Công nghệ hạt nhân của Liên bang Nga và Nhật dự kiến sử dụng cho các dự án nhà máy điện hạt nhân Ninh Thuận đều là công nghệ tiên tiến nhất hiện nay và có mức độ an toàn rất cao.
Việc dừng này đã được chính phủ Việt Nam trao đổi với đối tác Nga và Nhật. Thời gian qua thì dự án điện hạt nhân Ninh Thuận đã triển khai một số bước như là giải phóng mặt bằng và chuẩn bị cơ sở. Mặc dù các đối tác tỏ ra rất tiếc, nhưng cũng rất chia sẻ với Việt Nam do điều kiện kinh tế hiện nay.
Tình hình phát triển kinh tế vĩ mô của Việt Nam hiện có nhiều thay đổi so với thời điểm quyết định chủ trương đầu tư dự án, dư địa về tiết kiệm điện còn nhiều.
Khả năng liên kết lưới điện để trao đổi mua bán điện với các nước láng giềng dự kiến sẽ tăng cường trong thời gian tới.
Và đặc biệt là tiềm năng sử dụng các dạng năng lượng tái tạo như gió, mặt trời trở nên khả thi về kinh tế do giá thành sản xuất điện từ các dạng năng lượng này đã giảm đáng kể trong giai đoạn 5 năm qua.
Mặt khác, nước ta đang cần nguồn vốn lớn để đầu tư phát triển các dự án cơ sở hạ tầng đồng bộ hiện đại để tạo động lực phát triển kinh tế xã hội của đất nước. Đây là công nghệ thế hệ 3+.
Như chúng ta đã biết ý, Tại cuộc họp báo, Bộ trưởng Mai Tiến Dũng cho biết các giải pháp thay thế cho dự án trong giai đoạn tới sẽ tiếp tục phát triển các nguồn nhiệt điện than, phát triển nguồn năng lượng tái tạo như điện gió, thì cách đây còn 10 phút vừa biểu quyết thông qua nghị quyết về việc dừng thực hiện. điện mặt trời, đồng thời đẩy mạnh việc thực hiện các biện pháp sử dụng năng lượng tiết kiệm và hiệu quả thông qua tái cơ cấu kinh tế, hướng đến các ngành sản xuất xanh và công nghệ thân thiện. Phủ về trình độ công nghệ của đối tác Nga, Nhật hợp tác với Việt Nam. Đại diện các cơ quan trả lời. Mời bạn như.